Maroc và Việt Nam đang duy trì mối quan hệ song phương lịch sử tốt đẹp kể từ khi hai bên thiết lập quan hệ vào ngày 27 tháng 3 năm 1961.
Các hoạt động hợp tác giữa Maroc và Việt Nam ngày càng phong phú và dày đặc, giúp nhân dân hai nước xích lại gần nhau hơn.
Xây dựng cầu nối trao đổi trong mọi lĩnh vực giữa hai quốc gia.
Đó là khẳng định của đại sứ đặc mệnh toàn quyền Maroc tại Việt Nam trong buổi lễ kỷ niệm 19 năm ngày lên ngôi của quốc vương Maroc tại Hà Nội diễn ra ngày hôm nay.
Đức vua Mohammed VI lên ngôi đã phát triển mối quan hệ thân thiết giữa hai quốc gia.
Phản ánh cách thức và phương tiện củng cố hợp tác song phương và thúc đẩy trao đổi chính trị, kinh tế và xã hội vì lợi ích và thịnh vượng của hai quốc gia.
Bên cạnh đó, sự tham gia của Maroc trong quan hệ hợp tác Nam Nam đang là ưu tiên chiến lược trong phát triển kinh tế của đất nước.
Maroc thiết lập quan hệ cởi mở đối với các nước Đông Nam Á, đặc biệt là Việt Nam.
Tiếp tục hợp tác với các nước ASEAN, đặc biệt là sau khi tham gia vào hiệp ước.
Hợp tác với ASEAN nhằm tiến tới vai trò là đối tác đối thoại trong tương lai gần.
Lễ kỷ niệm ngày lên ngôi của quốc vương Mohammed VI hàng năm là một dịp đặc biệt của nhân dân Maroc.
Thể hiện sự cống hiến trung thành lâu dài với chế độ quân chủ Alaud.
Dẫn dắt quá trình xây dựng đất nước ổn định, phồn vinh và hòa hợp dân tộc.
Đồng thời là dịp để nhân dân Việt Nam hiểu hơn về đất nước và con người Maroc.